Phát biểu ngày hôm nay tại Đại hội thi đua yêu nước lần thứ 5 2020-2025 với sự tham dự của 320 tập thể cá nhân điển hình tiên tiến của tỉnh Lai Châu.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh, Phó Chủ tịch thứ nhất Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương đã chúc mừng, biểu dương và đánh giá cao phong trào thi đua của tỉnh nhà.
Đồng chí đề nghị tỉnh Lai Châu tiếp tục thực hiện có hiệu quả các chủ trương chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước về thi đua khen thưởng.
Dịp này, thừa ủy quyền của Chủ tịch nước và Thủ tướng Chính phủ, đồng chí Đặng Thị Ngọc Thịnh đã trao tặng cờ thi đua của Thủ tướng Chính phủ cho tỉnh Lai Châu.
Và tặng huân chương lao động hạng nhì của Chủ tịch nước cho các cán bộ có thành tích xuất sắc trong công tác.